Trong hai ngày 26 và 27 tháng 11, tập đoàn VNPT đã chính thức phát sóng thử nghiệm thương mại Vinaphone 5G.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, đánh dấu một giai đoạn phát triển mới của ngành viễn thông Việt Nam.
Ngay sau khi có giấy phép từ Bộ Thông tin và Truyền thông, tập đoàn VNPT đã gấp rút triển khai.
Lắp đặt trạm phát sóng tại nhiều khu vực trung tâm của hai thành phố.
Trong ngày 26 và 27 tháng 11, những khách hàng đầu tiên đã được chính thức trải nghiệm Vinaphone 5G.
Trên máy điện thoại của nhiều hãng với tốc độ truy cập Internet di động gấp hơn 10 lần tốc độ 4G hiện nay.
Qua đó, Vinaphone cũng trở thành nhà mạng đầu tiên của Việt Nam phát sóng 5G đồng thời.
Tại hai thành phố lớn nhất cả nước.